Hôm nay mùng 9 tháng 7, kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã dành chọn một ngày để chất vấn các thành viên Ủy ban Nhân dân thành phố về những nhóm vấn đề có tính thời sự, bức xúc, nổi cộm đang được đông đảo cử tri, nhân dân thủ đô và dư luận quan tâm.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự phiên họp.
Ba nhóm vấn đề được lựa chọn chất vấn tại kỳ họp này là.
Tình hình quản lý các dự án vốn ngoài ngân sách có sử dụng đất chậm triển khai, vi phạm luật đất đai trên địa bàn thành phố.
Nhóm vấn đề thứ hai liên quan đến nội dung thực hiện đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố.
Nhóm vấn đề cuối cùng được lựa chọn chất vấn liên quan đến công tác bảo đảm phòng cháy chữa cháy.
Trong sáng nay, chất vấn nhóm vấn đề thứ nhất, nhiều đại biểu cho rằng vấn đề này đã có 4 lần chất vấn và giải trình tại hai nhiệm kỳ, thế nhưng vẫn chưa khắc phục được các vi phạm.
Nhiều đại biểu chất vấn các lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội, những dự án chậm tiến độ, những dự án vi phạm luật đất đai đến bao giờ mới được xử lý triệt để.
Trả lời các đại biểu, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền lý giải nguyên nhân xử lý chậm tiến độ là do phải thực hiện đúng trình tự, xác định đúng nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Bên cạnh đó, để chấm dứt hoạt động của dự án cũng cần phải cân nhắc, đối chiếu sai phạm phù hợp quy định pháp luật để có cơ sở thu hồi.
Bởi một số dự án đang trong quá trình thanh tra, chờ kết luận thanh tra, có dự án chờ điều chỉnh chuyển đổi mục đích sử dụng đất nên vẫn phải chờ kết quả cuối cùng.
Chiều nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.